trước thềm đại hội đảng bộ tp hà nội lần thứ mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đông đảo cán bộ, đảng viên, nhân dân thủ đô bày tỏ niềm tin tưởng, sự kỳ vọng vào quyết tâm.
Của Đảng bộ thành phố trong công tác chỉ đạo, điều hành, xây dựng thủ đô ngày càng văn minh, giàu mạnh.
Nhìn lại chặng đường phát triển trong 5 năm 2015-2020 vừa qua.
Thủ đô Hà Nội đã có sự phát triển vượt bậc về nhiều mặt.
Kinh tế xã hội cũng đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đời sống của người dân được nâng cao hơn cả về vật chất và tinh thần. Nhiệm kỳ vừa qua là một trong những nhiệm kỳ mà có sự phát triển mạnh mẽ nhất, đạt được nhiều thành công toàn diện nhất và cũng là cao nhất của Hà Nội. Với những cái chỉ số phát triển theo báo cáo tổng kết gần đây ấy, thì có thể nói đều đạt được hầu hết các chỉ tiêu đặt ra và nhiều chỉ tiêu đã vượt. Hơn nữa là quy mô GDP rồi các cái thu ngân sách và các cái vốn đầu tư xã hội cũng như.
Hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp và của nền kinh tế đó, Hà Nội đều có một sự cải thiện, giúp cho Hà Nội là tăng trưởng rất là mạnh mẽ.
Cũng như là quy mô đạt rất là cao so với cái nhiệm kỳ 5 năm trước.
Có thể thấy rõ hình ảnh một Hà Nội hội nhập và năng động.
Đang vươn mình thay đổi mạnh mẽ từng ngày từng giờ.
Nhiều con đường đã được làm những cầu vượt cao tốc và cầu vượt của vành đai.
Chẳng hạn như cầu của bên Linh Đàm là một nút quan trọng.
Nhân dân rất là phấn khởi để tránh được ùn tắc giao thông.
Hà Nội rất phát triển.
Người dân thủ đô chúng tôi rất là vui mừng.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân thủ đô cũng kỳ vọng và tin tưởng vào những người trúng cử.
Vào Ban Chấp hành Đảng bộ nhiệm kỳ này.
Sẽ tiếp tục xây dựng một thủ đô văn hiến, văn minh và hiện đại.
Với cái nguyện vọng và cũng như là cái tin tưởng vào cái đại hội lần thứ 17 của thành phố Hà Nội.
Chúng tôi rất mong muốn là cái nhất là bộ máy của Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Là những đồng chí có tài và đặc biệt có trình.
Độ năng lực.
Trên cơ sở kế thừa, phát huy những giá trị và thành tựu từ nhiệm kỳ trước.
Tin tưởng rằng Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17 sẽ thành công tốt đẹp.
Quyết định định hướng, nhiệm vụ, giải pháp huy động mọi nguồn lực.
Đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới, sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Xây dựng Hà Nội ngày càng giàu đẹp, xứng đáng vị thế của thủ đô và niềm tin yêu của nhân dân cả nước.